Tại Phú Yên, dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh đã làm cho gần 3.000 ngôi nhà bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Sau nhiều lần người dân kiến nghị vì chưa nhận được tiền đền bù, các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên và Ban Quản lý Dự án Thăng Long Bộ Giao thông Vận tải đã cam kết sẽ chi trả trong năm 2000.
Theo Ban Quản lý Dự án Thăng Long, đơn vị bảo hiểm là Tổng công ty Bảo hiểm PVI chỉ hợp đồng bảo hiểm và chi trả cho những nhà bị nứt trong phạm vi 100 m tính từ quốc lộ 1 vào nhà.
Đơn vị này đã thẩm định và chi trả tiền bồi thường cho 990 hộ dân có nhà bị nứt với tổng kinh phí khoảng 5 tỷ đồng.
Số tiền chi trả này được nằm trong hạn mức và chính cách tính chi trả đền bù này đã dẫn đến người dân không đồng tình.
Nhiều lần phản ánh tại các đợt tiếp xúc cử tri đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp.

Mới đây, theo chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải về việc xử lý rung nứt nhà dân dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 từ Thanh Hóa đến Cần Thơ.
Thì kinh phí chi trả bồi thường được lấy từ các nhà thầu thi công dự án.
Theo đó, các địa phương thuộc tỉnh Phú Yên sẽ phối hợp với Ban Quản lý Dự án Thăng Long thẩm định lại số liệu và mức độ thiệt hại.
Để bảo đảm công bằng, minh bạch.
Ban Thăng Long sẽ phối hợp với các huyện từ nay đến ngày 15 tháng 10 là sẽ rà soát lại xong tất cả các hộ dân.
Sau đó ban sẽ tiến hành đơn vị chỉ đạo các đơn vị thẩm định vào thẩm định và thực hiện cái việc theo kết luận của Bộ trưởng để chi trả cho nhà dân trong năm 2018.
Nguồn kinh phí ở đây thì là trong kết luận 423 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã nói rồi, là các cái nhà thầu thi công dự án để thực hiện.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 đi qua các huyện.
Tuy An, Đông Hòa, thị xã Sông Cầu và thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo báo cáo của các địa phương này, hiện vẫn còn hơn 1.780 đơn kiến nghị của các hộ dân bị ảnh hưởng đề nghị hỗ trợ, đền bù.